Khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Gia Mỹ.
Chuyên sản xuất đồ gỗ ở khu công nghiệp Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, khi công nhân đang làm việc trong nhà xưởng thì nghe thấy tiếng nổ.
Sau đó phát hiện ngọn lửa bốc cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu rụi hàng trăm mét nhà xưởng.
Cùng nhiều thành phẩm đồ gỗ, máy móc của doanh nghiệp.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.